Sẽ gửi tiền vào tài khoản của một người ở Việt Nam để trả số tiền em chị đã mượn. Tôi đã thực hiện theo cái lời chuyện đấy, nhưng mà cái em tôi không có nhắn mà là người khác hack vào cái Facebook của em tôi nhờ chuyện. Và sau khi chuyện xong thì tôi phát hiện là bị lừa. Đây chỉ là hai trong số 15 nạn nhân tại thành phố Bảo Lộc dính bẫy lừa đảo công nghệ cao kể từ đầu năm đến nay. Đáng nói, chỉ trong vòng 10 ngày đầu của tháng 9 năm 2020 đã xảy ra 7 vụ với nhiều thủ đoạn như lừa đảo thông qua mua hàng online, cho lô đề, làm quen, lừa gửi tiền, hàng về Việt Nam nhưng nạn nhân phải đóng phí. Nhưng nhiều nhất vẫn là nhờ chuyển tiền, nhận tiền.
Trong quá trình giao dịch thì chúng đã chiếm đoạt cái số tiền mà của cái người mua hàng gửi. Thủ đoạn thứ ba đó là các đối tượng nó sẽ làm quen, sau đó rồi hứa gửi hàng tiền với cái giá trị lớn. Bước tiếp theo là chúng giả danh những cái cơ quan hải quan thông báo rằng là hàng tiền đã về đến cửa khẩu nhưng yêu cầu là phải chuyển phí.
Thủ đoạn của bọn lừa đảo ngày càng tinh vi, các nạn nhân vì cả tin.
Không kiểm tra ngược nên đã có những cú click chuột không đáng có. Ngay cả những người rất cảnh giác cũng mắc bẫy.
tiến hành các thủ tục chuyển tuyển thì sẽ đảm bảo được an toàn

Của người thân và có những người mà mình đã giao dịch, đã làm việc thì sau đó rồi mới tiến hành các thủ tục chuyển tiền thì sẽ đảm bảo được an toàn. Trong thời đại công nghệ 4.0, mạng xã hội bùng nổ, kéo theo đó là nhiều loại tội phạm lừa đảo thông qua.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp theo sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị một số nội dung nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Thu Hương.
Vâng, xin được cảm ơn chị Hồng Nhung.
Thưa quý vị, theo báo Công an Nhân dân.
Thì mới đây Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân của Bộ Công an.
Theo đó, trong thời gian tới sẽ thực hiện việc thay mẫu thẻ căn cước công dân có mã vạch sang thẻ căn cước công dân có gắn chip.
Ngay lập tức thì trên mạng xã hội, một số đối tượng cơ hội chính trị đã đưa ra những suy diễn luận điệu công kích về việc gắn chip điện tử.
Những suy diễn vô căn cứ này đã làm hoang mang dư luận cũng như ảnh hưởng đến việc thực hiện chính sách mới của nhà nước, gây chia rẽ và làm mất ổn định xã hội.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook, một số đối tượng đã đăng tải chia sẻ các bài viết với nội dung.
Việc gắn chip.
Thẻ căn cước công dân giống như việc gắn chip điện tử cho chính người mang thẻ, chỉ cần tra định vị là biết chi tiết các hoạt động của công dân.
Thậm chí các tài khoản Facebook này còn cho rằng gắn chip điện tử vào căn cước công dân là vi phạm nhân quyền nghiêm trọng, xâm phạm đến sự riêng tư của cá nhân.
Từ đó kêu gọi mọi người phản đối việc thực hiện gắn chip trên thẻ căn cước.
Việc thực hiện thẻ căn cước công dân gắn chip chính là áp dụng những thành tựu của khoa học kỹ thuật nhằm thực hiện chủ trương xây dựng chính phủ điện tử.
Hiện nay đã có rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Thực hiện thẻ căn cước công dân điện tử.
Vậy nên trước những luận điệu suy diễn xuyên tạc vô căn cứ, mỗi người dùng mạng xã hội cần phải thực sự tỉnh táo trong việc tiếp nhận có chọn lọc các thông tin, không vội vàng tham gia bình luận, chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng rõ ràng.
Cùng là những doanh nghiệp sản xuất nước sạch bán buôn lớn nhất cho Hà Nội.
Nhưng giá nước sạch tối đa mà lãnh đạo thành phố Hà Nội giai đoạn 2016-2019 tạm tính cho nhà máy nước mặt sông Đuống lại gấp tới hơn 200% giá bán thực tế của nhà.
Tiền trên 200 tỷ đồng của công ty rồi chiếm đoạt. Đối tượng bị tạm giam với thời gian 4 tháng.
Để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ vì bán điện thoại không được, một thanh niên ở Đồng Tháp nảy sinh mâu thuẫn.
Dẫn đến cãi nhau rồi dùng hung khí chém người. Vụ án được Tòa án Nhân dân.
Thành phố Sa Đéc đưa ra xét xử đối với bị cáo Trần Thành Đại, sinh năm 2002.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h ngày 6 tháng 5, bị cáo Đại ngồi uống nước chung.
Với anh Châu Văn Hòa, 25 tuổi, ngụ tại địa phương. Lúc này Đại lấy điện thoại.
Ra bán cho anh Hòa với giá 400 đồng nhưng anh Hòa không đồng ý mua.
Mâu thuẫn dâng cao, Đại về nhà mang dao tự chế dài 64 cm đến chém trúng tay trái của anh Hòa.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện đa khoa Sa Đéc.
Với tỷ lệ thương tật là 34%. Tại phiên tòa, bị cáo Đại đã thừa nhận.
Tất cả hành vi phạm tội của mình, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thành Đại.
Mức án 4 năm 6 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích, đồng thời buộc tiếp tục.
Đền bù cho bị hại số tiền 26 triệu đồng. Được biết, bị cáo Đại từng bị xử phạt.
Sáu tháng tù treo tội trộm cắp tài sản.
Sáng Phương Nam xin tiếp tục với những thông tin đời sống văn hóa.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu lấy ý kiến các sở ngành liên quan.
Và chuyên gia cho đề án phố đi bộ mở rộng khu vực trung tâm.
Đề án được phần đông đồng thuận bước đầu là khu đi bộ chiều.
Cuối tuần tại đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Hàm Nghi, Thái Văn Lung và Thi Sách.
Đơn vị thực hiện đề án đề xuất chia khu vực phố đi bộ mở rộng thành 7 tiểu khu đặc trưng.
Gồm khu vực văn hóa thanh niên, khu vực lịch sử văn hóa tại cụm công trình của xã Paris.
Khu vực thương mại mua sắm, khu vực biểu diễn nghệ thuật ở công trường Lam Sơn.
Và nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh, khu vực ẩm thực quốc tế, khu đại lộ và trung tâm hành chính.
Khu chợ Bến Thành là điểm nhấn trong tổng thể.
Wifi miễn phí sẽ được trang bị cho khu vực phố đi bộ mở rộng.
Đề án này do Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ thuộc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm làm chủ đầu tư.
Và nằm trong đề án lớn hơn là tìm ra các giải pháp hỗ trợ kết nối người đi bộ.
Với giao thông công cộng, giao thông phi cơ giới giai đoạn năm 2018-2025 của thành phố. Phần tiếp theo của chương trình, đề xuất mở 5 tuyến buýt điện ở thành phố Hồ Chí Minh nhằm.
Tăng kết nối cho các khu dân.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã trình lên Ủy ban nhân dân Tp Hcm đề xuất mở 5 tuyến buýt điện.
Đặt tại các khu vực chưa có tuyến buýt đi qua và tăng kết nối cho các khu dân cư mới tại tp hcm.
Dự kiến có 77 xe buýt điện với sức chứa từ 50 đến 70 hành khách mỗi chuyến.
Giá 6,5 tỷ đồng một chiếc, chạy trên 5 tuyến, được thí điểm trong một năm, giá vé đề xuất là từ 3 đến 7 nghìn đồng.
Năm tuyến buýt điện sẽ có điểm đầu, cuối tại các bến xe buýt hiện hữu như bến xe buýt Sài Gòn.
Bãi hậu cần số 1, sân bay Tân Sơn Nhất, bến xe buýt ký túc xá khu B Đại học Quốc gia, bến xe miền Đông mới.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 2.300 xe buýt chạy trên 128 tuyến, gồm 91 tuyến trợ giá và 37 tuyến không trợ giá.
Trong 2 năm gần đây, có đến 10 tuyến buýt có trợ giá ngừng hoạt động.
Nguyên nhân là do tình hình khách đi xe buýt giảm, doanh nghiệp thu không đủ bù chi. Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 59 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, 19 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa
Tôn vinh và biểu dương các tổ chức cá nhân cũng như là cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Có thành tích tiêu biểu trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tham dự chương trình có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Ngọc Quang, Phó Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam.
Chương trình được thực hiện nhằm tôn vinh hình ảnh đẹp của các chiến sĩ ngành phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Những tấm gương tiêu biểu của quần chúng trong phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Qua đó tuyên truyền ý thức tích cực và tham gia phòng cháy chữa cháy nhằm góp phần hạn chế các vụ cháy nổ.
về thiệt hại do cháy nổ gây ra.
2020, chung tay cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tích cực bám sát địa bàn, cơ sở, làm tốt công tác phòng ngừa, tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ hiệu quả.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy các khu cách ly người bị nhiễm COVID-19, tiên phong đi vào vùng rốn lũ.
Cứu người, cứu tài sản, chở nước ngọt cung cấp cho người dân vùng hạn mặn, cùng bà con dựng nhà, dọn dẹp giao thông.
Khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khắc phục mọi khó khăn.
Nguy hiểm, nêu cao tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Không thể kể hết những công hiến, hy sinh của cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chính điều này đã góp phần củng cố niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân vào lực lượng.
Có lẽ là trăn trở với nhiều người.
Đã có nhiều đơn vị nhà hảo tâm đóng góp để xây trường, xây lớp học kiên cố.
Nhằm giúp các em học sinh, các thầy cô giáo bớt đi nhọc nhằn.
Phần nào đó nâng cao chất lượng giáo dục vùng cao.
Ngày hôm nay chúng tôi xin được mời quý vị ghé thăm một điểm trường mới vừa được khánh thành.
Tại xã vùng cao huyện Ba Bể của tỉnh Bắc Kạn.
Điểm trường này được Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 4 Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Bắc Kạn và các nhà hảo tâm xây dựng.
Xã Phúc Lộc, một xã còn nhiều khó khăn của huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Xung quanh xã là núi cao, đường đến các bản làng gập ghềnh dốc đá.
Lớp học của những đứa trẻ vùng cao.
Có rất nhiều ước mơ, nhưng ước mơ lớn nhất có lẽ là làm sao những đứa trẻ nơi đây.
Có trường, lớp học kiên cố thay cho những trường, lớp tạm kia.
Và hôm nay, ước mơ đó đã thành sự thật.
Tôi là người nơi khác đến công tác ở đây, nhưng mà tôi nghĩ là có một cái công trình này là như là trong mơ.
Đặc biệt ý nghĩa đối với các bậc.
Phụ huynh với các con em ở đây.
Khi có một cái biết tin có nhà tài trợ lên, bà con rất là phấn khởi.
Bởi vì là nếu mà để cho họ đóng góp để xây dựng một cái nhà này thì có khi theo tôi nghĩ.
Chắc 5 năm, 10 năm nữa chắc họ vẫn chưa làm được.
Đấy là một cái ý nghĩa tuyệt vời.
Cái thứ hai là đặc biệt các em, bây giờ nhìn các em phải nói là khôn khôn ra theo cái cơ sở vật chất.
Bởi vì các em tiếp cận được một cái nhà nó nhìn nó.
Nó sáng sủa và có đầy đủ các tiện nghi ở trong.
Và đây chính là lớp học trong mơ của thầy và trò và người dân nơi đây.
Ba lớp học kiên cố với tổng giá trị hơn 500 triệu đồng.
Với đầy đủ bàn ghế, điện, quạt, các em học sinh, các thầy cô giáo sẽ chẳng còn lo đến mưa rột.
Gió rét trong những năm học tới đây.
Đặc biệt, vui hơn nữa, những ngày này khi Trung thu cận kề, các cán bộ chiến sĩ.
Phụ nữ cụm thi đua số 4 và Công an tỉnh Bắc Kạn cùng các nhà hảo tâm.
Đã đến bàn giao lớp học mới, tổ chức trung thu cho các em.
Với cái điểm trường này thì chúng tôi mong muốn là đem đến cho đồng bào dân tộc vùng miền núi.
Đồng bào các dân tộc thiểu số cũng như là trẻ em có thêm được một cái địa điểm.
Có thêm được một cái cơ ngơi để các em có thể học tập, các em có thể phấn đấu sau này lớn lên.
Có thể tự cải thiện được cái cuộc sống của mình bằng con đường học tập và xây dựng quê hương.
Đẹp hơn. Nhưng để có lớp học mới này là cả một quá trình vất vả, nhiều gian nan. Từ kinh phí đến.
Việc vận chuyển nguyên vật liệu qua những con đường độc đạo cách gần 5 km từ trung tâm vào đây xây dựng.
Xã Phúc Lộc, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn là một trong những xã khó khăn nhất của tỉnh Bắc Kạn. Xã.
Có 10 điểm trường, trong đó là các điểm trường đều là gặp nhiều khó khăn về cơ sở vật chất của nhà trường.
Còn thiếu thốn.
Đợt này thì được cụm thi đua số 4 và Hội Phụ nữ tỉnh Bắc Kạn và các nhà hảo tâm, các nhà tài trợ đã tài trợ.
Và xây dựng điểm trường Cốc Diễn, đây là một món quà rất là có ý nghĩa nhằm cho các em trong thời gian.
Tới sẽ có môi trường học tập và rèn luyện tốt hơn. Điểm trường tiểu học Cốc Diển, trường tiểu học Phúc Lộc.
Là một trong nhiều điểm trường được xây dựng trong những năm qua.
Với những ngôi trường mới, lớp học mới khang trang.
Sẽ phần nào đó giúp việc học tập của các em học sinh vùng cao bớt nhọc nhằn hơn.
Để các em mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
Và đây cũng thể hiện một phần trách nhiệm với cộng đồng của các nữ cán bộ, chiến sĩ.
Cụm thi đua số 4 của Công an tỉnh Bắc Kạn nói riêng và của lực lượng công an nói chung. Quý vị và các bạn thân mến, không khí Trung thu đang tràn ngập khắp con đường ngõ phố và cứ vào dịp này thì múa lân sư rồng luôn là một trong những tiết mục nhận được sự thu hút và mong chờ nhất của mọi người, nhất là các em nhỏ. Vâng, múa lân sư rồng thì đòi hỏi một sự phối hợp hết sức là nhịp nhàng và tập trung cao độ thì mới có thể tạo ra được những động tác uyển chuyển và đẹp mắt. Và cũng chính vì những
Thao hay là bộ môn nghệ thuật hiện đại, nhiều bạn trẻ ngày nay vẫn dành trọn đam mê của mình.
Với bộ môn lân sư rồng để duy trì và phát triển loại hình nghệ thuật dân gian độc đáo này.
Nhân ngày rằm tháng 8 đang tới rất gần, Sống đẹp ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện về những bạn trẻ có niềm đam mê với lân sư rồng.
Gìn giữ và sống hết mình với bộ môn này.
Vì đam mê với nghệ thuật múa lân sư rồng.
Anh Minh, chủ nhiệm đoàn lân nghệ thuật Tứ Kỳ Hà Nội đã gắn bó với bộ môn.
Này được 20 năm, anh cùng những thành viên lâu năm của đoàn nghệ thuật.
Chính là những người tiếp quản bộ môn này từ thế hệ trước.
Và truyền cảm hứng cho thế hệ sau đam mê với lân sư rồng.
Tiếp bước những thế hệ cha ông đi trước và các lớp đàn anh.
Thì bản thân mình cũng là một người đam mê võ thuật.
Và cũng yêu thích cái bộ môn nghệ thuật múa lân sư rồng từ nhỏ.
Nên đã được các bác, các anh dìu dắt.
Cái lớp trẻ cũng có một phần là cũng xa rời truyền thống.
Bản thân mình thì cũng luôn luôn trăn trở là muốn làm sao để thu hút được các bạn trẻ.
Mong muốn các bạn trẻ là luôn mở rộng ra cái mối quan hệ xã hội.
Cái hoạt động tích cực tham gia những hoạt động phong trào của địa phương.
Những ngày gần Tết Trung thu, các thành viên của đoàn hăng say luyện tập.
Để có được những tiết mục trọn vẹn nhất khi biểu diễn.
Các động tác đều được các bạn trẻ thực hiện bài bản và thuần thục.
Điều bất ngờ là thành viên nhỏ tuổi nhất mới chỉ học trung học cơ sở.
Vì những đòi hỏi khắt khe nên các thành viên tập luyện rất vất vả.
Tiêu chí đầu tiên là phải sức khỏe và kiên trì thời gian dạy các em nhỏ.
Những các động tác nhảy cao, nhào lộn thì cũng có một số em.
và trong khi đó mình cũng là người truyền đạt dạy lại cho các em thì trong cái thâm tâm của mình rất là sợ
Nhưng trong cái sợ đấy mình đã vượt qua được chính mình là động viên các em cố gắng vượt qua những cái gì thử thách.
Cũng có những khó khăn nhưng về sau thì được tất cả các thành viên ở trong đội và các anh giúp đỡ em rất là nhiều.
Nên em dần dần khắc phục được những cái khó khăn đấy và hiện tại em tham gia bộ môn đánh xã ở trong đội ạ.
Bên cạnh việc nhận biểu diễn có nguồn thu để duy trì hoạt động.
Đoàn nghệ thuật còn kinh doanh những sản phẩm có in tên và logo.

Cũng là một cách để quảng bá môn nghệ thuật.
Trải qua nhiều khoảng thời gian thăng trầm, đoàn nghệ thuật Lân Sư Rồng Tứ Kỳ vẫn duy trì được cho đến ngày hôm nay.
Đều nhờ vào tình yêu với môn nghệ thuật cũng như sự sáng tạo của sức trẻ.
Các anh em trong đoàn thì cũng kinh doanh về mặt ví dụ như các sản phẩm mang hình ảnh của đoàn nghệ thuật.
Ví dụ như ba lô. Thứ hai nữa là các sản phẩm như dép, áo mang hình ảnh logo.
Của đoàn và cũng rất là may mắn là được các người hâm mộ là.

đoàn nghệ thuật lân sư dòng tứ kỳ vẫn duy trì được cho đến ngày hôm nay
Đối với đoàn nghệ thuật truyền thống Tứ Kỳ cũng như nhiều bạn trẻ hiện nay.
Họ không hề quay lưng lại với loại hình nghệ thuật truyền thống.
Với họ, nghệ thuật truyền thống như ngọn lửa đang âm ỉ cháy và nếu được khích lệ.
Sẽ cháy hết mình với mong ước được cống hiến cho cộng đồng.
Những hình ảnh đẹp mắt của bộ môn nghệ thuật múa lân sư rồng cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.